Từ ngày mai, tức ngày mùng 10 tháng 2 đến ngày 13 tháng 2, thanh niên Việt Nam sẽ lên đường thực hiện.
Nghĩa vụ quân sự năm 2020. Theo đánh giá đến nay, hầu hết các địa phương đã hoàn tất công tác chuẩn bị.
Để ngày hội tòng quân được thực hiện vui tươi, ý nghĩa, lễ giao nhận quân bảo đảm nhanh gọn, an toàn.
Theo đó, ngày 10 tháng 2 sẽ có 12 tỉnh thành tổ chức lễ giao nhận quân, gồm Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Cạn.
Bắc Giang, Bắc Ninh, Thái Nguyên, Đà Nẵng, Quảng Nam, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Đắk Lắk.
Ngày 11 tháng 2, lễ giao nhận quân diễn ra tại 22 tỉnh thành Hà Nội, Tuyên Quang, Yên Bái, Phú Thọ.
Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình, Hải Dương, Hưng Yên, Hòa Bình.
Thanh Hóa, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi, Bình Định, Ninh Thuận, Con Tum, Đắk Nông.
Hai tỉnh thành phố tổ chức ngày hội tòng quân vào ngày 12 tháng 2 gồm Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, Lâm Đồng.
Các địa phương Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Tiền Giang, Bến Tre, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Trà Vinh.
Cần Thơ, Hậu Giang, Sóc Trăng, An Giang, Kiên Giang, Bạc Liêu, Cà Mau sẽ tiến hành giao nhận quân vào ngày 13 tháng 2.
Thực hiện kế hoạch và nhiệm vụ tuyển chọn gọi công dân nhập ngũ năm 2020, các địa phương trong cả nước đã triển khai.
Tích cực, đồng bộ, hiệu quả từng khâu, từng bước trong quy trình tuyển quân, góp phần hoàn thành tốt chỉ tiêu, bảo đảm chất lượng giao quân.
Đến nay, hầu hết các địa phương đã hoàn thành tốt công tác chuẩn bị để ngày hội tòng quân được thực hiện vui tươi, ý nghĩa.
Lễ giao nhận quân bảo đảm nhanh gọn, an toàn.
Việc tuyển chọn và gọi công dân từ các phường, cơ quan đơn vị trên địa bàn nhập ngũ được yêu cầu thực hiện công khai.
Dân chủ, công bằng, đúng luật, bảo đảm quân số với chất lượng cao.
Các tân binh đều phải có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị, trình độ văn hóa, sức khỏe, đủ điều kiện lên đường nhập ngũ bảo vệ Tổ quốc.
Trước khi tổ chức nhận quân, các đơn vị cần quán triệt nội dung hướng dẫn về phòng chống ncov cho các khung tuyển quân.
Đồng thời hướng dẫn và yêu cầu các lực lượng nhận quân thực hiện nghiêm túc các quy định phòng ngừa lây nhiễm cho cá nhân trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.